Được triển khai từ năm 2010, dự án trồng cây lê tai nung tại xã Tả Phơi, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Được kỳ vọng là sẽ giúp người dân có thu nhập ổn định.
Tuy nhiên sau 8 năm đến nay, hơn 50 hectare lê chỉ toàn hoa và lá, không đậu quả.
Tình trạng này đang khiến đời sống của người dân gặp nhiều khó khăn.
Là một trong số những gia đình thuộc diện hộ nghèo tại thôn Phìn Hồ Thầu, xã Tả Phời, thành phố Lào Cai.
Năm 2010, gia đình anh Giàng A Tỉnh được chính quyền địa phương hỗ trợ giống và phân bón để trồng gần 400 cây lê tai nung.
Thế nhưng sau 8 năm trồng và chăm sóc, số lê này vẫn chưa mang lại hiệu quả bởi cây chỉ ra hoa nhưng không đậu quả.

Sau khi lê không đậu quả, chính quyền địa phương và các ngành chức năng đã tiến hành kiểm tra và thực hiện chăm sóc một số cây mẫu theo đúng quy trình kỹ thuật để tìm hiểu nguyên nhân.
Bước đầu xác định tại hai thôn Phìn Hồ và Phìn Hồ Thầu có mưa và sương mù lớn, ít nắng và không có gió trong thời gian hoa nở, do đó ảnh hưởng tới thụ phấn khiến cây không.